Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước điều hành phiên khai mạc.
Toàn thể hội nghị đã dành một phút tưởng niệm đồng bào tử vong, cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
Phát biểu khai mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nêu một số vấn đề.
Liên quan đến các nội dung và nhiệm vụ của hội nghị có tính chất gợi mở để Trung ương quan tâm trong quá trình nghiên cứu, thảo luận, xem xét quyết định.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, việc Ban Chấp hành Trung ương xem xét cho ý kiến chỉ đạo hoàn thiện các nội dung.
Liên quan đến quan điểm, chủ trương phòng chống dịch COVID-19, phát triển kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước.
Thời điểm thực hiện chính sách cải cách tiền lương năm nay có ý nghĩa quan trọng đặc biệt do bối cảnh tình hình diễn biến phức tạp, biến động bất thường.
Bên cạnh thời cơ thuận lợi cũng đã xuất hiện nhiều khó khăn thách thức mới, gay gắt và nặng nề hơn so với dự báo.
Nhấn mạnh năm 2021 là năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, tạo ra xung lực mới và khí thế mới cho việc thực hiện thắng lợi.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025, chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030.
Và tầm nhìn đến năm 2045. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị các đồng chí ủy viên Trung ương dành thời gian nghiên cứu thật kỹ.
Các tài liệu đã gửi và căn cứ vào thực tế tình hình ở các ngành, lĩnh vực, địa phương mình để thảo luận, đánh giá một cách khách quan, toàn diện.
Tình hình phòng chống dịch bệnh, phát triển kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm, dự báo đến hết năm 2021, nhất là dự báo về tình hình.
Đại dịch COVID-19 trên thế giới và ở nước ta trong thời gian tới.
Rõ quan điểm chủ trương về phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế xã hội trong tình hình mới.
Mục tiêu tổng quát, các chỉ tiêu cơ bản quan trọng nhất, các định hướng chủ trương chính sách, nhiệm vụ, giải pháp và kế hoạch.
Lộ trình triển khai thực hiện cụ thể cho năm 2022, bảo đảm sát với thực tiễn, đáp ứng được yêu cầu của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Tài chính ngân sách nhà nước hàng năm.